Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế sáng 12 tháng 6 cho biết.
Việt Nam có thêm 68 ca mắc covid mười chín trong nước tại 5 tỉnh thành phố.
Nâng tổng số ca mắc trên cả nước đến nay lên 10.048 trường hợp.
Cụ thể, Việt Nam có tổng cộng 8.418 ca ghi nhận ở trong nước và 1.630 ca nhập cảnh.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 6.848 ca.
Có 21 tỉnh gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên.
Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai và Bạc Liêu đã qua 14 ngày.